Thưa quý vị và các bạn, mã định danh cá nhân là chìa khóa quan trọng giúp cho mỗi công dân giải quyết các thủ tục giao dịch hành chính trên môi trường điện tử.
Và hiểu một cách đơn giản là mã định danh cá nhân chính là số thẻ căn cước công dân 12 số.
Hiện mã số định danh này đã có rất nhiều tiện ích khi sử dụng như dùng để tra cứu thông tin cơ sở dữ liệu quốc gia về.
Dân cư, mã định danh thay thế cho các mã số thuế cá nhân hoặc có thể sử dụng mã số định danh này để thực hiện giao dịch thuộc lĩnh vực kinh doanh bất động sản hay là nhà đất.
Từ những hiệu quả này thì hiện nay Bộ Công an đang đề xuất việc cấp biển số xe và quản lý cũng sẽ theo mã số định danh cá nhân.
Và đây là một trong những điểm mới trong dự thảo thông tư đang được Bộ Công an xin lấy ý kiến.
Theo dự thảo thông tư thay thế thông tư số 58 quy định về cấp, thu hồi, đăng ký biển số xe.
Đối với chủ xe là người Việt Nam, biển số xe sẽ được quản lý theo mã định danh cá nhân.
Trong trường hợp chủ xe là người nước ngoài, biển số xe sẽ được quản lý theo mã định danh của người nước ngoài.
Đối với phương tiện cơ giới thuộc sở hữu của tổ chức, biển số xe sẽ được quản lý theo mã định danh của tổ chức hoặc mã số thuế.
Đối với trường hợp chủ xe chưa được cấp biển số định danh hoặc đã có biển số định danh đăng ký cho xe khác, chủ xe sẽ được cấp biển số mới.
Trong trường hợp biển số định danh của chủ phương tiện đã được thu hồi, chủ xe sẽ được cấp lại biển số theo biển số định danh. Để quản lý xã hội.

Tương ứng với mã số định danh cá nhân. Như vậy, nếu việc đăng ký biển số xe được cấp và quản lý theo mã định danh cá nhân hay còn gọi là biển số định danh được kỳ vọng sẽ tạo ra bước chuyển đổi trong phương thức quản lý.
Và trong tiểu mục vấn đề chính sách sáng ngày hôm nay, Thượng tá Tạ Thị Hồng Minh, Phó trưởng phòng hướng dẫn tuyên truyền và điều tra giải quyết tai nạn giao thông, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an sẽ làm rõ một số vấn đề cụ thể.
trường hợp biển số định danh của chủ phương tiện đã được cấp và quản lý cho xe khác chủ xe sẽ được cấp lại biển số định danh của chủ phương tiện